Liên quan đến vấn đề ô nhiễm môi trường ở huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Để phát triển kinh tế, nâng cao đời sống gia đình, nhiều hộ dân ở vùng nông thôn nơi đây đã chăn nuôi lợn tự phát, không có quy hoạch.
Đặc biệt là việc chăn nuôi trong khu dân cư chật hẹp đã gây ra tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Gia đình ông Lê Văn Khấu sống tại thôn 1 xã Hải Thiện, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Qua nhiều đời nhưng chưa bao giờ ông chứng kiến cảnh ô nhiễm môi trường như hiện nay.
Ô nhiễm môi trường này ở địa bàn này thì nó phức tạp lắm.
Những gia đình mà nuôi chăn nuôi mà nước đổ ra ngoài đường là coi như là mỗi lần mà mưa xuống là nước nó chảy lên.
Ở trong đó là ra là coi như là nước nước phân ra nhiều lắm.
Toàn thôn 1 xã Hải Thiện, huyện Hải Lăng có 170 hộ gia đình, hầu hết các hộ đều nuôi lợn.
Hộ nuôi ít nhất khoảng 5 con, còn hộ nuôi nhiều là hơn 20 con.
Đã có một số hộ dân xây hầm bioga để giảm thiểu mùi hôi.
Nhưng xem ra cũng không thể hết được ô nhiễm.
Người dân sống chung với ô nhiễm như thế này về lâu dài chưa biết được bệnh tật gì sẽ đến với họ.
Chăn nuôi thì gia đình nào cũng có, cho nên mà cái vệ sinh nước thải.
Người ta chưa đủ điều kiện để mà làm ô nhiễm môi trường ảnh hưởng đến bệnh tật nảy sinh. Xã cũng đã có cái chủ trương tức là quy hoạch cái vùng cát phía sau khu dân cư.
Để là.
Đưa cái chăn nuôi ra khỏi khu tập trung dân cư.
Tuy vậy khó khăn ở một chỗ là đời sống kinh tế dân ở khu vực thôn 1 cũng đang còn là khó khăn.
Do đó cái việc mà đưa một cái mô hình chăn nuôi ra khu dân cư thì cũng là chi phí rất là lớn.
Do đó cái điều kiện của người dân hiện giờ cũng đang khó khăn.
Người dân không thể ra vùng quy hoạch.
Còn trong thôn xóm, dù trời mưa hay nắng, ô nhiễm môi trường vẫn cứ diễn ra.
Cuộc sống của những người dân ở đây, nhất là những đứa trẻ không biết đến bao giờ mới chịu hết cảnh.
Ô nhiễm môi trường như thế này.